Chợ Đồng Xuân, một khu chợ có lịch sử ra đời và phát triển gắn liền với lịch sử văn hóa lâu đời Thăng Long, Hà Nội.
Không chỉ là nơi buôn bán huyên náo nhộn nhịp nhất Hà Thành.
Chợ Đồng Xuân còn chứa đựng nhiều giá trị văn hóa, tinh thần, phản ánh cuộc sống, sinh hoạt của người dân kẻ chợ xưa.
Và cũng là điểm đến không thể thiếu của mỗi du khách khi dừng chân ở Hà Nội.
Cuối năm 1946, cuộc kháng chiến toàn quốc bùng nổ.
Nằm trong liên khu 1 lúc đó, nhận được lệnh, chợ Đồng Xuân lập tức đóng cửa.
Nhân dân nhanh chóng lập một chiến lũy bằng bàn ghế, sạp gỗ để tạo thành chướng ngại vật đối với xe địch.
Trong suốt 60 ngày đêm quyết tử để bảo vệ thủ đô.
Chợ Đồng Xuân là chợ lớn nhất Hà Nội thời ấy.
Sau khi người Pháp xây dựng cầu Long Biên thì việc buôn bán ở chợ Đồng Xuân càng phát triển mạnh.
Nhờ có vị trí giao thông thuận lợi cả về đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Chợ Đồng Xuân ngày càng tấp nập, đông đúc và trở thành điểm tham quan.
Mua sắm hấp dẫn của người dân thủ đô và du khách mỗi khi đến Hà Nội.
Tôi đi theo đoàn tour đến đây, tôi không biết chợ được xây dựng theo kiến trúc gì.
Nhưng tôi thấy nó cổ kính nhưng cũng rất hiện đại, tôi rất thích.
Bạn tôi đã từng đến Việt Nam và chia sẻ với tôi đến Việt Nam có thủ đô Hà Nội.
Có phố cổ và có cái chợ rất đẹp, nhiều đồ, tôi sẽ nhắc cậu ấy, đấy là chợ Đồng Xuân.
Trở thành trung tâm buôn bán sầm uất bậc nhất ở Hà Nội.
Chợ Đồng Xuân vẫn lưu lại những giá trị văn hóa lịch sử đặc trưng vốn có của nó.
Năm 2003, cùng với tuyến phố đi bộ Hàng Đào, Đồng Xuân.
Chợ đêm Đồng Xuân đã ra đời, góp phần đa dạng hóa hoạt động của chợ.
Và phục vụ nhu cầu tham quan, vui chơi, mua sắm của du khách trong và ngoài nước.
Chúng tôi rất yêu Hà Nội, Việt Nam, yêu phố cổ và chợ Đồng Xuân.
Chúng tôi đã đến chợ Đồng Xuân rất nhiều lần rồi, lần nào cũng mua được rất nhiều đồ.
Ở đây đa dạng các mặt hàng và người bán cũng rất vui vẻ.
Chúng tôi không bị mua đắt quá, có thể nói một từ thôi, quá tuyệt vời.
Tới đây, Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức chợ phiên Đồng Xuân mỗi năm một lần vào mùa thu.
Đến phiên chợ này, du khách sẽ tìm thấy nét đẹp văn hóa Thăng Long với cảnh mua bán tấp nập.
Vui vẻ, người bán hàng trong chợ mặc áo dài, giao tiếp với khách hòa nhã.
Không nói thách các mặt hàng, qua đó làm sống lại một nét đẹp thanh lịch nổi tiếng của người Tràng An xưa.